Xin được kính chào quý vị và các bạn, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ sáu ngày 4 tháng 3.
Mở đầu chương trình sẽ là một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, trong quá trình mở rộng điều tra sai phạm tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tấn Long, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Biên Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa để điều tra về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Nguyễn Tấn Long bị bắt giữ để điều tra làm rõ về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, do công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh nhà Phước Thái làm chủ đầu tư.
Bị bắt khởi tố cùng ngày với bị can Nguyễn Tấn Long trong vụ án này còn có Trương Thành Giàu và Nguyễn Mộng Hiền.
Đều ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai chi nhánh Biên Hòa, Hồ Bá Minh, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Trương Quốc Tuấn, nguyên tổng giám đốc công ty cổ phần kinh doanh nhà Phước Thái, Nguyễn Hữu Thành, người bị thu hồi đất tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái.
Liên quan đến sai phạm trong dự án này, trước đó vào ngày 25 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và một số cán bộ có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 02 PC03 ngày 16 tháng 12 năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Và quyết định số 14 QĐ-VKSP1 ngày 3 tháng 9 năm 2020 của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền. Căn cứ kết quả điều tra vụ án, ngày 3 tháng
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự tham mô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương và một số đơn vị liên quan.
Ra quyết định khởi tố bổ sung đối với bị can Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, Công ty Cổ phần.
Trần Nguyên Vũ, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương Công ty Cổ phần.
Huỳnh Thanh Hải, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Hồng Cường, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Hưng Vượng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thục Anh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển, con gái của Nguyễn Văn Minh.
Trần Đình Như Ý, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển.

trần đình như ý chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hạn phát triển con gái của nguyễn văn minh

trần đình như ý chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hạn phát triển con gái của nguyễn thục anh